Thành phố Hà Nội đã điều động 15 đội phản ứng nhanh về huyện Mê Linh.
Để hỗ trợ địa phương khoanh vùng dập ổ dịch COVID-19 ở thôn Hạ Lôi.
Các đội phản ứng nhanh này sẽ hỗ trợ chuyên môn cho trung tâm y tế huyện Mê Linh khoanh vùng.
Cách ly và lấy mẫu xét nghiệm tại ổ dịch thôn Hạ Lôi để ngăn ngừa nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Từ xã Mê Linh, chính quyền địa phương đã khoanh vùng, thiết lập vùng cách ly y tế toàn bộ thôn Hạ Lôi.
Với 11.077 khẩu trong 28 ngày, cơ quan chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc 6.895 người.
Hiện đã có kết quả của 1.675 mẫu, tất cả đều âm tính.
Liên quan đến bệnh nhân số 254 ở thôn Hạ Lôi đến điều trị tại Bệnh viện Thận Hà Nội.
Hiện tại 142 cán bộ y tế của bệnh viện, trong đó có 27 cán bộ y tế là đối tượng F1.
Đã được lấy mẫu xét nghiệm sang lọc và đều cho kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.